Phong, một trong năm ký giả người Mỹ gốc Việt đã từng bị giết hại tại Mỹ trong những năm 80 của thế kỷ trước.
Các năm qua thì ông đã bỏ nhiều công sức để đi tìm công lý cho cha mình.
Vạch trần vai trò của tổ chức khủng bố Việt Tân và tổ chức ngoại vi của nó là Voice.
Trong việc lừa bịp người Việt ở hải ngoại và tổ chức chống phá Việt Nam.
Tháng 12 năm 2019, nhân chuyến về Việt Nam của ông Nguyễn Thanh Tú.
Phóng viên báo Nhân dân đã có cuộc trò chuyện liên quan các việc ông đã làm.
Nghe ông trình bày suy nghĩ của mình cũng như khuyến cáo người Việt Nam.
Trong nước cần phải tỉnh táo để không sa vào bẫy của tổ chức khủng bố Việt Tân và Voice.
Báo Nhân dân xin được giới thiệu bản lược ghi lại cuộc trao đổi này trên trang 8 và trang 5.
Để bạn đọc có thể tham khảo.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Cấm được pháo, lẽ nào không cấm được uống rượu bia lái xe?
Đây là câu hỏi của tác giả bài viết được đặt ra trên báo Giao thông.
Theo bài viết, thì ngày 1 tháng 1 năm 2020, Luật phòng chống tác hại rượu bia chính thức có hiệu lực.
Cấm tuyệt đối người sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Theo Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Gần đây thì do mức thu nhập tăng cao và cộng với hoạt động quảng bá rượu bia tràn lan.
Đã dần hình thành thói quen uống rượu bia vô tội vạ, thói quen ép nhau và thách thức nhau uống rượu bia.
Sau đó điều khiển phương tiện và dẫn đến tai nạn giao thông.
Quy định trong luật rất đúng và cần thiết, tôi cho rằng là chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện được.
Chúng ta đã cấm đốt pháo thành công hay là thực hiện quy định bắt buộc phải đội mũ bảo hiểm.
Thì không có lý do gì mà không cấm được uống rượu bia khi điều khiển phương tiện.
Thưa quý vị, câu chuyện nóng nhất tại hội nghị triển khai một số giải pháp thúc đẩy sản xuất.
Đảm bảo an toàn dịch bệnh trong chăn nuôi hôm 26 tháng 12 lại là nguồn cung và giá thịt heo.
Vấn đề này thì được phản ánh đầy đủ trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Cũng theo phản ánh từ các địa phương thì giá thịt heo ngoài chợ nhiều nơi đã ở mức trên hai.
Đồng một kg, cao chưa từng có và đang ảnh hưởng tiêu cực đến bữa ăn của người tiêu dùng.
Đặc biệt là với người nghèo hay người có thu nhập thấp.
Nguồn cung heo thịt cho thị trường dịp Tết Nguyên đán Canh Tý hiện nay.
Phần lớn nằm trong trại của các doanh nghiệp chăn nuôi lớn đang nắm quyền làm chủ cuộc chơi về giá cả.
Những ngày qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn liên tục phát đi thông điệp kêu gọi.
Các doanh nghiệp lớn trong ngành chăn nuôi hành động để bình ổn giá heo và chia sẻ với người tiêu dùng.
Đáp lại thì giá heo hơi được điều chỉnh khá rụt rè và khá ngạc nhiên là các doanh nghiệp lớn đều báo chung một giá giống nhau.
Thưa quý vị, thời điểm cận kề Tết Dương lịch 2020 thì nhiều vỉa hè trên các tuyến phố cổ, phố cũ tại thủ đô Hà Nội.
Bị đào xới để phục vụ thi công đường ống và lát lại đá vỉa hè mới theo quy chuẩn thiết kế mẫu hè đường đô thị trên địa bàn thành phố.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết đáng chú ý.
Điệp khúc áp Tết, nhiều tuyến đường hè phố Hà Nội.
Lại bị băm nát.
Theo bài viết thì hiện trên địa bàn thành phố nhiều tuyến đường hè phố mới làm lại bị đào lên.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, nên suy xét kỹ lưỡng về điều kiện giao thông.
Cuối năm tuyệt đối không phải là thời điểm phù hợp để có thể đào xới hay thi công vỉa hè hay là lòng đường.
Đồng thời đây cũng là lúc mà thời tiết hanh khô, cho nên các thi công, các công trình thì sẽ gia tăng ô nhiễm không khí.
Bên cạnh đó, đối với công trình trọng điểm đang thi công thì Sở Giao thông Vận tải nên tổ chức rà soát.
Thu hẹp rào chắn với phần công trình đã hoàn thiện hoặc là chưa thi công.
Chương trình điểm báo hôm nay cũng xin được tiếp tục với thông tin được đăng tải trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Hạ tầng hàng không tắc cả trên trời, dưới đất.
Trong 10 năm qua thì hàng không Việt luôn tăng trưởng ở mức hai con số mỗi năm.
Từ chỗ chỉ một hãng hàng không tới nay thì đã có tới 5 hãng, với số lượng tàu bay tăng từ 60 chiếc năm 2014 lên 192 chiếc tại hiện nay.
Nhưng mà nhiều chuyên gia nhìn nhận cho rằng.
Là hạ tầng hàng không của Việt Nam đang quá tải.
Cụ thể là trong 22 sân bay tại Việt Nam, 4 sân bay lớn là Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Đà Nẵng và Cam Ranh đều quá tải.
Một số cảng hàng không khác thì cũng trở thành điểm nóng trong thời gian tới nếu không có dự án mang tính đột phá để có thể cải thiện năng lực.
Trong khi đó, chuyên mục Vấn đề hôm nay được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ thì có bài viết.
Có nên xét nghiệm tài năng cho con?
Xét nghiệm ADN để xem con mình có phải là thần đồng hay không đang được một số phụ huynh đua nhau làm.
Từ nhu cầu này thì nhiều trung tâm xét nghiệm ADN ra đời với lời chào mời hết sức hấp dẫn, đảm bảo kết quả chính xác tới 99%.
Theo ý kiến của các chuyên gia, thì việc này chủ yếu phục vụ chức năng chẩn đoán, điều trị các loại bệnh tật.
Còn xét nghiệm ADN để xác định trẻ có thần đồng hay không?
Thì chưa nghe nói, và có lẽ cũng cần phải có thời gian để xác minh lại.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.
Thân ái chào tạm biệt.